Để tìm giải pháp phát triển cà phê bền vững, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia đã tổ chức diễn đàn khuyến nông và nông nghiệp với chủ đề.
Tái canh và phát triển cà phê bền vững vùng Tây Nguyên tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Tại diễn đàn, nông dân trồng cà phê vùng Tây Nguyên được trao đổi thảo luận với các nhà khoa học, nhà quản lý, nhà doanh nghiệp về các vấn đề.
Như chủ trương chính sách và giải pháp khoa học công nghệ trong tái canh cà phê bền vững, công tác chuyển giao tiến bộ kỹ thuật trong tái canh cà phê.
Để giảm chi phí, tăng hiệu quả sản xuất và sản xuất bền vững tại vùng Tây Nguyên.
Được biết, hết năm 2018, cả nước có hơn 687.000 ha cà phê, trong đó vùng Tây Nguyên là vùng trồng chủ lực với diện tích hơn 622.000 ha, tăng 23.000 ha so với năm 2000.
Tuy nhiên hiện nay nông dân trồng cà phê Tây Nguyên nói chung và Lâm Đồng nói riêng đang phải đối mặt với nhiều khó khăn như cây cà phê già cỗi.
Diễn biến bất thường của thời tiết, thiếu cơ sở hạ tầng, trang thiết bị để nâng cao năng suất và chất lượng cà phê. Thì bên hợp tác xã chúng tôi đã thành lập là gì? Nhà xưởng máy.